Đã gần 14 năm trôi qua, kể từ khi bắt đầu khởi công dự án khu đô thị thương mại du lịch.
Nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh. Đến nay, dự án hơn 25.000 tỷ này vẫn còn dang dở bỏ hoang.
Không những vậy, đây còn là dự án khiến hàng loạt cán bộ, lãnh đạo địa phương và bộ ngành rơi vào vòng lao lý.
Đã gần 14 năm trôi qua, kể từ khi bắt đầu khởi công dự án khu đô thị thương mại du lịch, nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Đến nay, dự án hơn 25.000 tỷ này vẫn còn dang dở bỏ hoang.
Không những vậy, đây còn là dự án khiến hàng loạt cán bộ, lãnh đạo địa phương và bộ ngành rơi vào vòng lao lý.
Vào cuối năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã cấp giấy chứng nhận cho công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Do ông Nguyễn Cao Trí là người đại diện pháp luật để thực hiện dự án.
Dự án có tổng vốn đầu tư là 25.243 tỷ đồng, với diện tích đất sử dụng gần 3.600 ha.
Ha, trải rộng trên địa bàn 4 xã Phú Hội, Ninh Gia, Tà Hìn và Ninh Loan của huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình được tỉnh Lâm Đồng giao đất, giao rừng để thực hiện dự án.
Chủ đầu tư đã để mất trên 368 hectare, trong đó bị phá mất 257 hectare và người dân lấn chiếm 111 hectare.
Đến tháng 6 năm 2020, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận thanh tra, chỉ ra nhiều sai phạm tại dự án.
Và đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chấm dứt hoạt động, thu hồi dự án này.
Cũng từ đây, hàng loạt cán bộ đã rơi vào vòng lao lý.
Mới đây nhất, ngày 4 tháng 5 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Sau quá trình mở rộng vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Ngày 30 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Mai Tiến Dũng.
Cựu Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Bộ Công an đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Thực hiện thủ tục tố tụng theo đúng quy định.
Được biết, ông Mai Tiến Dũng, 65 tuổi, là Ủy viên Trung ương Đảng hai khóa 11 và 12.
Từng làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Vào tháng 4 năm 2021, ông nghỉ theo chế độ sau một nhiệm kỳ giữ chức Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Từ khi nghỉ hưu đến khi bị bắt, ông Dũng từng hai lần bị kỷ luật.
Cụ thể, lần đầu tiên vào tháng 1 năm 2023, ông bị Ban Bí thư cảnh cáo do thiếu trách nhiệm trong vụ chuyến bay giải cứu.
Theo đó, sau khi xem xét đề nghị của.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy ông Mai Tiến Dũng với cương vị Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Ông Dũng cũng thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ tổ chức các chuyến bay đưa công dân về nước.
Trong đại dịch COVID-19, để một số cán bộ văn phòng chính phủ tham mưu.
Đề xuất không đúng kết luận của Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ, bị khởi tố bắt tạm giam.
Vi phạm của ông Mai Tiến Dũng đã gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan hành chính nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo ông Mai Tiến Dũng.
Một năm sau đó, ông Dũng bị Bộ Chính trị khiển trách do liên quan đến sai phạm tại Bộ Công Thương.
Trước khi ông Dũng bị khởi tố, vào đầu năm nay, do liên quan đến siêu dự án Đại Ninh.
Có hai lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cũng bị bãi nhiệm các chức vụ.
Bao gồm ông Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh lâm đồng nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
hai mươi một đến 2026. Sau đó, ông Hiệp đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam vào ngày 2 tháng 1 năm 2024.
Đến ngày 24 tháng 1 năm 2024, ông Trần Đức Quận.
Bí thư tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, nhiệm kỳ 2020-2026.
Năm 2025, cũng bị khởi tố, bắt tạm giam.
Cả hai ông đều bị cáo buộc đã có hành vi lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn và làm trái các quy định của pháp luật.
Khi tham gia chỉ đạo giải quyết các công việc liên quan đến dự án Đại Ninh.
Tại tỉnh Lâm Đồng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ngoài kết quả 100% đại biểu tham dự kỳ họp đã thống nhất bãi nhiệm.
Tất cả các chức vụ bằng hình thức công khai.
Ông Trần Đức Quận và ông Trần Văn Hiệp cũng bị bãi nhiệm.
Tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, nhiệm kỳ 2021 đến 2026.

Đối với vụ án này, vào tháng 3 năm 2023.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố vụ án nhận hối lộ.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo cơ quan chức năng, ông Ánh đã nhận hối lộ từ đại gia Nguyễn Cao Trí.
Là chủ dự án khu đô thị Đại Ninh.
Tháng sau đó, bà Trần Bích Ngọc, vụ trưởng vụ theo dõi công tác thanh tra.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả vụ 1, Văn phòng Chính phủ.
Cũng bị Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam về tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra xác định, bà Trần Bích Ngọc đã lợi dụng vị trí công tác.
Làm trái chức trách, nhiệm vụ được phân công trong việc giải quyết thanh tra.
Khiếu nại đối với dự án khu đô thị Đại Ninh.
Hành vi của bà Ngọc và các bị can trong vụ án nhận hối lộ này.
đã gây thiệt hại đến lợi ích nhà nước.
Theo những thông tin mà báo chí đã đăng tải, dự án khu đô thị thương mại.
Du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cấp giấy chứng nhận đầu tư từ năm 2010 cho công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Dự án bao gồm khu đô thị trung tâm.
Khu biệt thự đa năng, đảo xanh và khu ven hồ.
Đất công trình công cộng gồm công trình trung tâm, dịch vụ công cộng.
Văn hóa giáo dục, thương mại dịch vụ tài chính, khu nghỉ dưỡng khách sạn.
Ngoài ra, dự án này còn có công viên là rừng nguyên sinh, vườn hoa thế giới.
Khu bảo tồn thiên nhiên trên diện tích lên tới 3.595 ha.
Ha, xuyên qua các xã Phú Hội, Ninh Gia, Tà Hine và Ninh Loan, thuộc huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vị trí gần nhất của dự án cách thành phố Đà Lạt khoảng 50 km về phía nam.
Ban đầu, chủ đầu tư dự án này là công ty Sài Gòn Đại Ninh, do bà Phan Thị Hoa làm chủ tịch hội đồng quản trị.
kiêm giám đốc, người đại diện pháp luật.
Vốn điều lệ năm 2010 của công ty này là 300 tỷ đồng.
Đến năm 2017, công ty tăng vốn điều lệ lên 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó, đại gia Nguyễn Cao Trí 53 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dùng công ty trách nhiệm hữu hạn Capella.
Thay công ty Bến Thành để mua lại 51% vốn điều lệ công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Với giá là 1.530 tỷ đồng.
Do vậy, từ tháng 1 năm 2021, ông Nguyễn Cao Trí đã trở thành người đại diện pháp luật của công ty này.
Sau 13 năm được giao đất, công ty Sài Gòn Đại Ninh hiện vẫn chưa được đầu tư hoàn chỉnh.
Bất động nhiều năm qua.
Đến nay, tiến độ thực hiện dự án chỉ đạt gần 10%.
Đáng chú ý, dự án này đã để rừng bị phá lên đến hơn 253.
Ha và trên 111 ha đất rừng bị lấn chiếm.
Năm 2017, Sở Tài chính Lâm Đồng có quyết định yêu cầu công ty bồi thường giá trị thiệt hại về tài nguyên rừng, tổng cộng là 6,66 tỷ đồng.
Thế nhưng đến giữa năm 2020, doanh nghiệp này mới nộp được 1,67 tỷ đồng.
Ngày 12 tháng 6 năm 2020.
Thanh tra Chính phủ có kết luận 929 KLTTCP về việc công bố kết luận thanh tra quản lý.
Sử dụng đất đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Kết luận có kiến nghị cho.
Dứt hoạt động, thu hồi đất của ba dự án vi phạm pháp luật về đất đai và đầu tư.
Trong đó có dự án của công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Thực hiện đề nghị của Thanh tra Chính phủ, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lâm Đồng đã tham mưu.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tiến hành các thủ tục để thu hồi dự án này.
Tuy nhiên, trước hàng loạt vi phạm của dự án trên.
Tại kết luận 929 KLTTCP ngày 12 tháng 6.
Năm 2020, Thanh tra Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chấm dứt hoạt động, thu hồi đất dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Thực hiện kết luận này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã giao Sở Kế hoạch và Đầu tư báo cáo.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng ra quyết định chấm dứt dự án.
Tuy nhiên, giai đoạn này, chủ đầu tư đã có 4 lần kiến nghị đến Thủ tướng Chính phủ.
Thanh tra Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đối với một số nội dung của kết luận thanh tra.
Do vậy, ngày 24 tháng 2 năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cử một đại diện tham gia tổ xác minh kiến nghị của nhà đầu tư.
Trong đơn, công ty này cho rằng đoàn công tác của Thanh tra Chính phủ khi tiến hành thanh tra dự án khu đô thị Nam Đà Lạt.
Đã làm việc quá nguyên tắc, chỉ dựa vào báo cáo của các cơ quan chức năng.
Chưa tiếp xúc, đối thoại với doanh nghiệp, không tạo điều kiện để doanh nghiệp giải trình.
Do đó, đã dẫn tới kết luận thanh tra về dự án khu đô thị Nam Đà Lạt thiếu khách quan, đẩy doanh nghiệp tới nguy cơ phá sản.
Ngày 1 tháng 3 năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã ra quyết định lập tổ công tác.
Để xác minh nội dung kiến nghị của công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Thời điểm đó, ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng được cử tham gia tổ công tác.
Ngày 1 tháng 3 năm 2021, Thanh tra Chính phủ lập tổ kiểm tra.
Xác minh nội dung kiến nghị của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Tổ công tác gồm ông Lê Quốc Khanh, Phó Cục trưởng Cục 2 Thanh tra Chính phủ là tổ trưởng.
Ông Hoàng Văn Xuân, thanh tra viên chính cục 2 là tổ phó.
Và hai thành viên là ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng và ông Nguyễn Nho Định, thanh tra viên Cục 2.
Sau đó, ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Hai mươi một, Thanh tra Chính phủ lại có thông báo kết luận sửa đổi một số nội dung kết luận thanh tra số 929 KLTTCP.
Ngày 12 tháng 6 năm 2020.
về việc quản lý, sử dụng đất đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Do ông Trần Văn Minh, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ ký.
Trong kết luận sửa đổi bổ sung này, Thanh tra Chính phủ lại đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng căn cứ thẩm quyền hướng dẫn công ty thực hiện thủ tục giãn tiến độ.
Điều chỉnh dự án theo luật đầu tư năm 2014, gia hạn sử dụng đất theo luật đất đai năm.
2013, yêu cầu hoàn thành dự án theo đúng cam kết, khẩn trương triển khai đầu tư theo quy mô đã được duyệt.
Trước khi sửa đổi bổ sung kết luận này, Thanh tra Chính phủ đã lập tổ công tác để thẩm tra.
Trong tổ công tác của ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Đầu năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng gia hạn tiến độ cho dự án này 24 tháng.
và yêu cầu chủ đầu tư tập trung nguồn lực triển khai hoàn thành.
Thế nhưng đến nay, siêu dự án này gần như không có gì tiến triển.
Trong văn bản gửi các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng vào ngày 11 tháng 11 năm 2023.
Hai công ty Sài Gòn Đại Ninh đã báo cáo công ty đầu tư tổng số tiền vào dự án là 2.000 tỷ đồng.
Đồng thời, đề nghị nâng tổng mức đầu tư điều chỉnh dự án lên hơn 30.200 tỷ đồng.
Qua ghi nhận, từ khi được chấp thuận cho tiếp tục triển khai dự án theo đề nghị tại kết luận 10.
Klttcp của Thanh tra Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng và các sở ngành liên quan.
Đã thường xuyên đôn đốc chủ đầu tư đẩy nhanh thực hiện đối với các hạng mục đã được cấp.
Có thẩm quyền phê duyệt.
Tuy nhiên, thực tế thì từ năm 2018 tới nay.
Công ty Sài Gòn Đại Ninh không triển khai thêm hạng mục công trình nào khác.
Siêu dự án khu đô thị Nam Đà Lạt với tổng nguồn vốn lên tới hơn 25.000 tỷ đồng.
Vẫn án bình bất động.
Hiện nay, một số khu vực dự án đã trở thành sân phơi cà phê của người dân địa phương.
Hạ tầng xây dựng trước đó đã có dấu hiệu xuống cấp, hoang tàn.
Đau đớn hơn, cú thoát án tử ngoạn mục của dự án này.
Đã đánh đổi bằng việc nhiều quan chức vướng vào vòng pháp luật.